Hải Vân Quan nằm trên núi Hải Vân, được triều Nguyễn xây dựng năm Minh Mạng thứ bảy năm 1800.
Nằm trong hệ thống phòng thủ của kinh đô Huế xưa.
Ngày nay địa danh này là vùng giáp danh giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhiều năm qua, cụm di tích Hải Vân Quan trên đỉnh đèo Hải Vân bị biến thành phế tích.
Công trình từng được ví là đệ nhất hùng quan bị bỏ hoang, không được trùng tu.
Do việc phân danh giới địa lý của Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế chưa được thống nhất.
Với sự nỗ lực của hai địa phương Huế và Đà Nẵng, ngày 14 tháng 4 năm 2015.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành quyết định công nhận Hải Vân Quan.
Là di tích lịch sử và kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Việc thắng tích này được công nhận di tích cấp quốc gia đã chấm dứt cuộc giằng co quyền quản lý kéo dài 20 năm.
Giữa Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Thời gian qua, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã từng công nhận di tích văn hóa phi vật thể chung.
Cho nhiều địa phương như trường hợp công nhận không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên, đàn ca tài tử.
Trong khi đó, Hải Vân Quan là di tích vật thể đầu tiên trên cả nước có sự phối hợp giữa hai địa phương.
Trong quá trình làm hồ sơ, thủ tục đề nghị công nhận di tích.
Đây sẽ là tiền đề cho các địa phương khác có chung di sản làm theo.
10 ngày sau khi Hải Vân Quan được công nhận là di tích quốc gia.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch hai địa phương Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Cùng các đơn vị liên quan đã tiến hành khảo sát, đánh giá thực trạng.
Và đề xuất phương án bảo vệ, phát huy giá trị Hải Vân Quan.
Sau khi được Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch công nhận là di tích cấp quốc gia.
Thì vấn đề cần thiết nhất của hai địa phương đó là chúng ta phải triển khai các hoạt động về nghiên cứu khoa học.
Và từ cái hoạt động nghiên cứu khoa học đó thì chúng ta sẽ triển khai những cái vấn đề.
Như là cắm mốc di tích, rồi xem xét ưu tiên thứ tự những công trình nào quan trọng nhất.
Mà có khả năng sẽ hư hỏng tiếp.
Và từ chỗ đó thì chúng ta sẽ có những cái ưu tiên nguồn vốn đầu tư để mà sửa chữa các cái công trình.
Giữa Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng là hai địa phương láng giềng, cách nhau chỉ một con đèo.
Nhưng mà ở hai cái vùng văn hóa khác nhau, Bắc Trung Bộ và Nam Trung Bộ.
Ngoài ra thì cũng có một cái số mặt khác nhau nữa.
Bây giờ chúng tôi đang đi tìm điểm chung thì đây là một cái điểm chung rất là lý tưởng.
là các hải văn quốc
Hải Văn Quan là kết nối giữa hai địa phương, nhưng điều quan tâm của chúng tôi là làm sao đây sẽ trở thành.
Một điểm đến tham quan hấp dẫn đối với du khách gần xa.
Hải Vân Quan đã có đủ hồ sơ pháp lý để được bảo vệ theo luật di sản.
Trước mắt, hai bên sẽ phối hợp xây dựng một bộ tiêu chí quản lý trùng tu, bảo tồn, phát huy di tích.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế sẽ đầu tư 500 triệu đồng vào các hạng mục cải tạo lối đi.
Dựng lan can an toàn cho khách tham quan, cải thiện môi trường.
Chống xâm phạm di tích ngay trong năm 2017.